Tỉnh Đồng Nai đang bắt đầu triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 đợt 3.
Trong ngày 16 tháng 7 thì khoảng 100 nhân viên y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Đã được tiêm mũi 2. Đây chủ yếu là những người trực tiếp tham gia công tác truy vết.
Xét nghiệm có nguy cơ bị lây nhiễm cao.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát tại tỉnh Đồng Nai đến nay.
Anh Dương Văn Minh cùng nhiều nhân viên y tế khác của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Phải liên tục làm nhiệm vụ truy vết các trường hợp có liên quan đến các ca dương tính trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là các ổ dịch lớn như chợ Tân Biên, chợ Hóa An, phường Hố Nai.
Phải truy vết liên tục trong 4 đến 5 ngày đêm để không bỏ sót các trường hợp liên quan.
Và kịp thời khoanh vùng ổ dịch.
Công việc có nguy cơ lây nhiễm cao nên được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Giúp anh và nhiều nhân viên y tế khác yên tâm hơn khi làm nhiệm vụ.
Tụi em sẽ lấy hết toàn bộ những cái người mà tiếp xúc gần.
Sau đó là đi lấy những người mà buôn bán liên quan tại cái chợ, ổ dịch tại cái chợ của Tân Biên á.
Bán rồi bốc xếp hàng rồi trực tiếp giao lưu với chợ.
Phát hiện được ra là nhiều người là test dương tính.
Có vaccine thì mình sẽ yên tâm hơn, nhưng mình cũng không thể chủ quan.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã được Bộ Y tế cấp 3 đợt vaccine ngừa Covid 19.
Với tổng cộng 70 liều.
Trong đó hai đợt đầu với 49 liều.
Đã có hơn 54 người thuộc các nhóm đối tượng ưu tiên.
Theo nghị quyết 21 của chính phủ được tiêm.
Đợt thứ ba này, Bộ Y tế phân bổ cho tỉnh Đồng Nai 21.000 liều vaccine của AstraZeneca.
Dự kiến trong số này tỉnh sẽ dành khoảng 17 liều.
Để tiêm mũi hai cho những người đã tiêm mũi một của đợt một.
Nhưng do tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Và toàn tỉnh đang áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nên chưa thể triển khai tiêm chủng đồng loạt tại các địa phương.
Mà chỉ mới tiêm cho lực lượng trực tiếp lấy mẫu xét nghiệm, truy vết và điều trị.